Gần đây tại Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh và nhiều tỉnh thành, số lượng xe ô tô 9 chỗ trở xuống tham gia kinh doanh vận tải hành khách theo hợp đồng tăng rất nhanh.
Thậm chí, nhiều đơn vị vận tải còn tự hoán cải những chiếc xe 16 chỗ ngồi xuống chỉ còn 9 chỗ ngồi, hay còn gọi là xe limousine để chở khách.
Trên các tuyến đường nội đô thành phố Hà Nội, không khó để bắt gặp những chiếc xe limousine len lỏi vào từng ngõ ngách, thậm chí mở tuyến đường cố định riêng để bắt khách.
Nhiều quy định đối với loại hình xe hợp đồng vận tải khách du lịch còn lỏng lẻo, thế nên các đơn vị vận tải chỉ hợp thức hóa điều kiện để được cấp phép, núp bóng xe hợp đồng đón trả khách, gây tình trạng xe rủ bến cóc.
Thời gian qua, nhiều địa phương siết chặt quản lý điều kiện kinh doanh vận tải theo tuyến cố định bằng taxi và xe buýt.
Vô hình chung đã góp phần kích thích loại hình xe hợp đồng phát triển mạnh, cạnh tranh không lành mạnh với phương tiện vận tải hành khách cố định.
Việc phát triển ồ ạt loại hình kinh doanh vận tải này không chỉ phá vỡ quy hoạch về vận tải đường bộ mà còn tạo áp lực lớn lên hạ tầng giao thông.
Thưa quý vị, những năm gần đây, mô hình kinh doanh vận tải hợp đồng đưa đón khách tận nơi, chất lượng cao hay còn gọi là xe limousine đã trở nên phổ biến với hành khách hay thường xuyên di chuyển những tuyến đường xa, tuyến đường liên tỉnh.
Không thể phủ nhận những tiện ích của xe limousine này đem lại, nhưng bên cạnh đó lại có rất nhiều ý kiến trái chiều, thậm chí là phản ứng gay gắt về loại hình dịch vụ này, nhất là các đơn vị kinh doanh vận tải truyền thống.
Không ít ý kiến cho rằng đây là mô hình kinh doanh vận tải mới mà quản lý nhà nước chưa theo kịp và cần sớm điều chỉnh để đưa hoạt động vận tải này đi vào nề nếp, chống thất thu thuế và bảo đảm môi trường kinh doanh lành mạnh.
Xin ông cho biết là cái khó hiện nay trong cái việc quản lý xe hợp đồng chạy đường dài tuyến cố định hay còn gọi là xe limousine đó là gì ạ? Cái khó hiện nay đấy là trong cái quy định hiện hành ở tại cái nghị định 86 đấy thì nó chưa có cụ thể, nó chưa có đủ cái chi tiết, cái căn cứ cơ sở pháp lý để quản lý cái loại hình phương tiện này. Các cái đơn vị mà kinh doanh vận
Thì họ lợi dụng vào những cái việc quy định nó chưa chi tiết cụ thể này và họ xác định họ là cái đơn vị kinh doanh vận tải khách theo hợp đồng để họ là hẹn họ đón khách rồi họ là phục vụ hành khách.
Nhưng mà cái lượng khách đó đấy thì nó lại nằm trong cái phân khúc thị trường của cái vận tải khách theo tuyến cố định.
Và do đó cho nên là nó tạo ra cái sự mâu thuẫn rất là gay gắt giữa các cái đơn vị kinh doanh vận tải khách theo tuyến cố định và nó cũng là gây nhiều cái hệ lụy về trật tự an toàn giao thông.
Chúng ta đã có rất nhiều những cái giải pháp của các cơ quan chức năng để hạn chế cái tình trạng xe hợp đồng trá hình này.
Nhưng mà tuy nhiên thì chưa được thực hiện triệt để. Vậy thì theo ông đánh giá nguyên nhân vì sao?
Trước kia là theo cái quy định tại cái nghị định 86.
Và lúc mà chúng ta ban hành cái nghị định 86 đấy thì cái điều kiện phát triển về khoa học công nghệ, trong đó có các cái công nghệ kết nối trong cái hoạt động vận tải.
Nó chưa phát triển như hiện nay.
Cho nên chúng ta cũng chưa dự lường được hết cái sự diễn biến của cái sự phát triển về khoa học công nghệ.
Trong cái nghị định về xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực vận tải.
Rồi trong các cái thông tư của Bộ về quy định chế độ trách nhiệm và xử lý vi phạm trong cái quản lý hoạt động vận tải.
Đối với những người có trách nhiệm thì Bộ Giao thông Vận tải sẽ ban hành, sẽ hoàn thiện cái chế tài để xử lý các cái vi phạm này.
Và hiện nay thì Bộ cũng.
Đang là chỉ đạo theo cái hướng là đẩy mạnh cái việc ứng dụng công nghệ thông tin để mà giám sát cái hoạt động vận tải này.
Và cũng thông qua đó để là xử lý cái hoạt động vận tải, xử lý những cái hành vi vi phạm trong cái hoạt động vận tải một cách nó triệt để và nó kịp thời nhất.
Theo ông thì cái việc quản lý hiện nay đối với cả cái loại hình limousine này thì lực lượng nào sẽ là nòng cốt?
Ông đánh giá như nào về hoạt động của lực lượng này trong thời gian vừa qua?
Ở đây nó sẽ có là hai cái lực lượng chính.
Một là các cái sở giao thông vận tải thông qua các cái dữ liệu khi mà anh chuyển về.
Ví dụ trong mỗi một chuyến xe đấy anh chỉ phục vụ cho một cái hợp đồng thôi.
Mà anh lại là trên cái thiết bị giám sát hành trình lại thể hiện ra là anh đi lòng vòng trong nhiều cái tuyến phố mà nó nằm ngoài trong cái hành trình của hợp đồng.
Thì những cái đó là Bộ Giao thông Vận tải sẽ có những cái quy định, cái thẩm quyền của cái cơ quan quản lý là Sở Giao thông Vận tải.
Thế còn là đối với lực lượng thanh tra giao thông thì khi mà cái quá trình mà anh hoạt động mà anh có vi phạm thì cái lực lượng thanh tra giao thông này người ta khai thác cái thông tin, cái dữ liệu mà được cơ quan quản lý cung cấp để người ta là thực hiện cái công tác tuần tra, người ta xử lý ở trên đường đối với những cái xe vi phạm.
Thì hai cái lực lượng xử lý chính là các cái sở giao thông vận tải và cái lực lượng thanh tra giao thông.
Thưa ông thì Nghị định số 10 sắp tới sẽ có hiệu lực thay thế cái Nghị định số 86 hiện hành, có thay đổi hay là có tác động như nào trong cái việc quản lý cái loại hình vận tải này ạ?
Lâu nay đấy thì vẫn cứ có cái tranh luận, tức là hợp đồng vận tải thì có thể hợp đồng bằng miệng, có thể là hợp đồng điện tử hoặc có thể hợp đồng giấy, đều gọi là hợp đồng cả.
Thì lần này trong cái nghị định 10 lần này là người ta quy định rõ là hợp đồng vận tải có thể là hợp đồng bằng.
Giấy hoặc có thể hợp đồng điện tử, và cái nội dung hợp đồng phải có những cái nội dung tối thiểu như thế nào.
Cái thứ hai là một chuyến xe đấy thì phải ký cái hợp đồng trước khi xe lăn bánh. Và mỗi một chuyến xe đấy là chỉ phục vụ cho một cái hợp đồng vận tải, cho một người hoặc một nhóm người hoặc một cái đoàn người đi tham quan, đi du lịch, vân vân.
Tức là phục vụ cho một cái hợp đồng thôi.
Quy định là.
Cái người kinh doanh vận tải đấy phải truyền cái dữ liệu qua mạng, những cái nội dung cơ bản của cái hợp đồng và cái cơ quan quản lý, tức là Sở Giao thông Vận tải, trước khi xe lăn bánh.
Thế và kết thúc cái hợp đồng vận tải đấy thì là khi mà cái người thuê vận tải người ta thanh toán cước ấy, thì cái người kinh doanh vận tải đấy phải xuất cái hóa đơn thu tiền, có thể là hóa đơn giấy hoặc hóa đơn điện tử.
Thì lần này trong cái nghị định 10 quy định rất là rõ, rất là chi tiết.
Về cái việc quản lý.
Cái vận tải khách theo hợp đồng.
Rồi, cảm ơn ông đã tham gia cuộc trò chuyện ngày hôm nay ạ.